Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Đáng chú ý có đối tượng mới chỉ 15 tuổi.
Ba đối tượng là A Quốc, A Phong, A Ngức.
Mâu thuẫn xảy ra trong lúc các đối tượng chơi bia trên địa bàn phường Lê Lợi, thành phố Con Tum vào ngày 30 tháng 7.
Ba đối tượng này đã rủ thêm đồng bọn mang theo dao và rìu để tìm nhóm đối tượng giải quyết.
Hậu quả khiến một người bị thương tích ở chán, sau đầu và vùng ngực.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.